Nhiều năm qua, hơn 10.000 hộ dân ở vùng sâu, vùng xa của tỉnh miền núi Yên Bái luôn phải sống trong cảnh tối tăm vì chưa có điện lưới quốc gia.
Hầu hết người dân sử dụng đèn dầu làm cho cuộc sống của bà con nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Xã Tân Hợp là một xã khó khăn của huyện miền núi Văn Yên.
Xã hiện có 14 thôn, trong đó 4 thôn Khe Ca, Câu Dạo, Làng Lớn, Làng Mít hiện vẫn chưa có hệ thống điện lưới.
Ở trong cái vùng này thì nó từ xưa đến giờ rồi, nó từ xưa rồi không bao giờ có điện quốc gia vào đến đây.
Thế và bà con nhân dân ở đây thì số lượng dân thì cũng tương đối là đông, khoảng độ vài trăm hộ.
Thế nhưng mà cứ đèn dầu thế này cũng rất là bức xúc.
Thế cũng rất nhiều lần bà con nhân dân cũng đề nghị với xã, với huyện, các cấp để xem quan tâm giúp đỡ có cái nguồn điện để phục vụ cuộc sống.
Để có điện, một số hộ dân có điều kiện trong thôn.
Phải góp mỗi hộ khoảng 7 triệu để chung nhau xây dựng hệ thống đập bê tông ngăn nước.
Mỗi hộ mua thêm một củ phát điện nước với giá từ 4 đến 6 triệu đồng để lắp đặt trên dòng suối ngòi cạn trong thôn.
Hàng năm chi phí tu sửa mỗi hộ cũng phải bỏ ra từ 1 đến 2 triệu đồng.
Mặc dù bỏ ra số tiền rất lớn nhưng cũng chỉ đủ phục vụ những thiết bị điện sinh hoạt tối thiểu như ánh sáng, quạt.
Còn các thiết bị khác như TV, tủ lạnh thì không.
Thể sử dụng được.
Thiếu điện lưới.

Đấy, mỗi lần mà đi nhấc máy phát điện mà không có 2 đến 3 người không thể nhấc được cái này. Đấy, đấy là cái khó khăn như thế rồi. Còn cái nguy hiểm, sự nguy hiểm của nó thì các anh nhìn biết rồi đấy.
Vì cái này nhá, cái máy này là nhập Trung Quốc về hết.
Nhưng mà một khi mà nó đã chập nhá thì không thể sờ tay dính được.
Không may vô tình mà sờ tay vào là nó chập vào trong ấy.
Nó phát ra là giật chết người luôn.
Tốn kém là vậy, nhưng chỉ cần lũ quét qua dòng suối ngòi cạn.
Thì gần như toàn bộ hệ thống điện nước của một số hộ dân các thôn Khe Cả, Cầu Dạo, Làng Lớn, Làng Mít.
Bị cuốn sạch hoặc hư hỏng nặng không sử dụng được.
Xã Tân Hợp là có 14 thôn bản.
Tuy nhiên là xã Tân Hợp mới có điện được 10 thôn.
Còn 4 thôn Tân Hợp chưa có điện.
Cái này thì xã cũng đã nắm bắt và cũng đã triển khai.
Cũng đề xuất kiến nghị với Ủy ban dân huyện tạo điều kiện giúp đỡ cho bà con nhân dân xã Tân Hợp nói chung.
Và bà con nhân dân xã Tân Hợp của vùng hạnh phúc của xã Tân Hợp nói riêng.
Tuy nhiên là theo cái lộ trình thì cũng đã được Ủy ban dân huyện đưa vào kế hoạch.
Tuy nhiên đến hiện tại giờ phút này thì cũng đang rất là khó khăn cho địa phương cũng như huyện Văn Yên.
Xã Tân Hợp có 14 thôn bản nhưng mới chỉ có điện được 10 thôn.
Còn 4 thôn chưa có lưới điện.
Xã cũng đã đề nghị lên huyện.
Sớm có điện lưới.
Mặc dù lộ trình cấp điện cũng đã được Ủy ban nhân dân huyện đưa vào kế hoạch.
Tuy nhiên đến nay, các hộ dân nơi đây vẫn chưa có điện.
Các ban ngành tỉnh Yên Bái sớm có phương án để bà con sớm có điện ổn định cuộc sống.